Vào ngày 12 tháng 3, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Trương Bé Thuận, 40 tuổi.
Ở quê thành phố Cần Thơ để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra thông qua mạng xã hội, đối tượng Trương Bé Thuận đặt làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và tài sản gắn liền trên đất, sổ hộ khẩu và giấy xác nhận tình trạng độc thân đều mang tên Trương Bé Thuận.
Với giá 20 triệu 500 ngàn đồng.
Sau khi có các giấy tờ giả, Thuận đã liên hệ với anh Nguyễn Văn Liêu, 29 tuổi.
Ở phường Tranh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để vay 300 triệu đồng.
Hợp thức hóa bằng việc lập hợp đồng đặt cọc mua thửa đất trong giấy chứng nhận quyền sử dụng giả.
Mang tên của Thuận với lãi suất 3% một tháng.
Làm việc với cơ quan điều tra, đối tượng Thuận khai nhận toàn bộ số giấy tờ trên đều là giả.
Thuận đã nhận từ anh Lưu số tiền 100 triệu đồng vào ngày 5 tháng 3.
Đến ngày mười tháng 3, khi đang làm thủ tục ký công chứng ủy quyền để nhận số tiền còn lại là 200 triệu đồng.
Thì Thuận bị công an bắt quả tang cùng toàn bộ tăng vật.